hành lang pháp lý mà nhà đầu tư phải chịu

ngân hàng là được trả lại gốc
còn đầu tư trái phiếu tức là anh phải

Mà đầu tư vào mình nhưng mà không trở thành.
ông có thể cho biết một số điều kiện nào doanh nghiệp được phát hành trái phiếu không ạ
điều kiện để phát hành trái phiếu
thì nó rất là đơn giản

Chúng ta cần phải ghi nhận. Nhưng tất nhiên đấy là những cái về thuận lợi về mặt pháp lý, nhưng cũng có cái rủi ro là đa phần các nhà đầu tư.
đấy là những điều kiện cực kỳ đơn giản

Như nào. Và rõ ràng là kênh đầu tư thì đương nhiên nó có rủi ro, và nếu như mà cái hành lang pháp lý chúng ta lại chưa đầy đủ nữa thì bản thân những cái rủi.

Biết một số những cái điều kiện nào doanh nghiệp được phép phát hành trái phiếu không ạ? Điều kiện để phát hành trái phiếu thì nó rất là đơn giản. Ví dụ như là đã hoạt động một năm, có báo cáo tài chính của kỳ gần nhất. Đấy là những cái điều.
mà không cần thế chấp
Tôi cho rằng đây là một khoản vay không cần thế chấp.
Rất là cảm ơn ông.
Vậy thì thưa tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu.
Ở góc độ của nhà ngân hàng.
Một cái trái phiếu mà không cần thế chấp.
Một cái trái phiếu mà.
Ăn vào cái độ gọi là.
Lãi hay lỗ của doanh nghiệp.
Thì liệu có rủi ro hay không?
Ông có thể chỉ rõ một số những rủi ro khi mà.
Nhà đầu tư mua cái trái phiếu của doanh nghiệp.
Đặc biệt là những cái doanh nghiệp mà.
Phát hành trái phiếu với lãi suất cao không ạ?
Để làm rõ được cái rủi ro của trái phiếu.
Thì tôi so sánh cái việc.
Mà vay ngân hàng.
Và doanh nghiệp.
Phát hành trái phiếu cho.
Xã hội, cho dân chúng.
Khi mà một doanh nghiệp cần đến ngân hàng.
Thì họ đến ngân hàng, họ trình bày tất cả.
Những cái báo cáo tài chính.
Rồi họ đưa ra cái mục đích.
Vay để làm gì? Cái việc sử dụng vốn.
Như thế nào?
Rồi đưa tất cả những cái tình hình tài chính.
Như thế nào, họ phơi bày tất cả.
Cho ngân hàng.
Ngân hàng có những cái bộ phận thẩm định.
Chúng ta biết rằng ngân hàng có hàng nghìn người.
Trong hệ thống ngân hàng.
Và có những cái bộ phận thẩm định rất là chuyên nghiệp.
Họ nhìn báo cáo tài chính, họ nhìn báo cáo thuế.
Họ phân tích được việc sử dụng vốn.
Họ phân tích được nguồn trả nợ.
Và từ đó ngân hàng cho vay.
Bây giờ các doanh nghiệp.
Thay vì đến ngân hàng.
Thì đây đến với người dân.
Và doanh nghiệp nói rằng.
Chúng tôi cần đây bao nhiêu vốn như thế này.
Mục đích của chúng tôi như thế này.
Và đây là cái.
Phương pháp trả nợ của chúng tôi như thế này.
Thời hạn bao nhiêu.
Và lãi suất như thế này.
Một người dân bình thường.
Không thể có cái khả năng.
Cái kỹ năng để phân tích tài chính.
Như là một ngân hàng.
Thành ra người dân nếu không phải là những nhà mà.
Đầu tư chuyên nghiệp.
Không phải là những công ty chứng khoán.
Họ có khả năng phân tích như ngân hàng.
Thì một người dân mua trái phiếu.
Thật sự ra.
Thứ nhất là họ nhắm vào cái gì?
Họ nhắm vào cái vấn đề lãi suất.
Lãi suất cao thì họ mua.
Là tại vì nó tốt hơn ngân hàng.
Chính vì thế mà lãi suất.
Thì rất là tốt cho nền kinh tế.
Lãi suất tốt cho các doanh nghiệp.
Tại vì họ không cần phải lệ thuộc vào ngân hàng.
Thế nhưng mà.
Với người dân mức độ rủi ro rất cao.
Thay vì tôi có tiền, tôi chạy đến ngân hàng.
Tôi gửi cho ngân hàng.
Và cứ mỗi tháng tôi lãnh lãi.
Và sau 6 tháng một năm.
Tôi nhận được cái tiền tôi trả lại từ ngân hàng.
Còn bây giờ tôi mua trái phiếu của doanh nghiệp.
Tôi cũng lãnh lãi.
Nhưng mà đến cuối kỳ.
Đến khi mà trái phiếu đáo hạn 3 năm, 5 năm.
Nếu mà tôi không nhận được.
Cái tiền gốc của tôi trở về.
Với tay tôi.
Thì là một cái rủi ro rất lớn.
Và tôi e rằng nếu mà thị trường trái phiếu.
Không được quy định một cách chặt chẽ.
Thì cái vấn đề nợ xấu.
Tại các doanh nghiệp.
Phát hành trái phiếu.
Là sẽ là một cái nguy cơ.
Cho cả nền kinh tế.
Vâng, rất là cảm ơn ông.
Thưa luật sư Lê Ngọc Sơn.
Một cái trái phiếu sẽ được đảm bảo.
Cho nhà đầu tư như thế nào?
Tôi cho rằng bằng tất cả các biện pháp.
Ví dụ như bằng tài sản của doanh nghiệp phát hành chẳng hạn.
nếu như cái nguồn tài sản của doanh nghiệp phát hành
Lớn thì rõ ràng họ.
Cái khả năng trả nợ nó sẽ tốt hơn.
Và ngược lại, nếu như họ cũng.
Khi phát hành họ được một tổ chức tín dụng.
Bảo lãnh trong việc thanh toán trả nợ.
Lãi và gốc chẳng hạn.
Thì đó là một cái cũng là một cái.
Khả năng rất là tốt.
Nhưng mà ngược lại thì nó dẫn đến chuyện chi phí của doanh nghiệp.
Sẽ lên cao hơn.
Theo ông thì trong cái nghị định 81.
Ra ngày 6 tháng 7, rất là rất mới gần đây thôi.
Có những cái điều chỉnh một số điểm.
Cụ thể của nghị định.
Thì theo ông có những điểm nào đáng quan tâm?
Mà ông muốn nêu ra.
Tôi cho rằng cái điểm đáng quan tâm nhất.
Là có bốn cái điểm chính.
Thứ nhất là doanh nghiệp phát hành phải thuê tư vấn.
Để lên phương án phát hành.
Và cũng như phương án trả nợ.
Đấy là một cái điểm rất là tốt.
cái thứ hai
Hai nữa là cái dư nợ phát hành.
Trái phiếu không được quá 3 lần.
Vốn chủ sở hữu để nó.
Cái quy định này tôi cho rằng để khống chế cái bong bóng quá lớn.
Những doanh nghiệp có vốn chủ sở hữu nhỏ.
Mà phát hành lượng trái phiếu quá lớn.
Dẫn đến cái ví dụ như trong cái quá trình kinh doanh.
Họ đứt gãy một điểm nào đó.
Thì dẫn đến cái khả năng trả nợ.
Nó sẽ rất là phi thực tế.
Và những cái điểm thứ ba nữa là.
Cái đợt phát hành mới.
Của tổng dư nợ.
Của tất cả các đợt phát hành cũ.
Cộng đợt phát hành mới nó không được vượt quá 5 lần.
Vốn chủ sở hữu.
Và cũng có một cái quy định thứ tư nữa là.
Phải giãn cách cái thời gian phát hành ra.
Có thêm một quy định nữa đó là giới hạn.
Cái phạm vi phát hành không quá 100 nhà đầu tư riêng lẻ.
Của năm đầu tiên.
Thì ý nghĩa của nó ra sao thưa ông?
Cái này thì tôi cho rằng cái này là đơn thuần.
Về mặt kỹ thuật là dành cho các nhà đầu tư chứng khoán.
không chuyên nghiệp những nhà đầu tư không chuyên nghiệp
Thì nó phải đấy. Còn nếu như phát hành.
Trên 100 nhà đầu tư mà bao gồm nhà đầu tư chứng khoán.
Thì phải phát hành trên thị trường chứng khoán rồi.
Trên thị trường trái phiếu.
Cấp cao hơn rồi.
Vâng, rất là cảm ơn ông.
Đối với các doanh nghiệp bất động sản.
Trái phiếu doanh nghiệp là kênh huy động vốn hiệu quả.
Trong bối cảnh nguồn tín dụng ngân hàng bị siết chặt.
Huy động vốn từ trái phiếu doanh nghiệp.
Tiếp tục là cứu cánh cho các doanh nghiệp bất động sản.
Cùng với đó, mặt bằng chung.
Lãi suất trái phiếu doanh nghiệp tăng.
Là một trong những lý do hấp dẫn các nhà đầu tư cá nhân.
Trong khi lãi suất tiết kiệm đang có xu hướng giảm.
Mức chênh lệch giữa lãi suất trái phiếu doanh nghiệp.
Và lãi suất tiền gửi ngân hàng.
ngày càng lớn sẽ kích thích nhu cầu đầu tư vào kênh này.
Mặc dù lãi suất trái phiếu tăng cao.
Đồng nghĩa với việc mức độ rủi ro.
Cũng đang ngày càng lớn.
Theo nhiều chuyên gia, kênh đầu tư này khác với tiền gửi tiết kiệm.
Tại ngân hàng và chỉ phù hợp với nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Có khả năng phân tích và đánh giá rủi ro.
Phát hành trái phiếu chưa hẳn là huy động vốn.
Để thực hiện các chương trình, dự án đầu tư của doanh nghiệp.
Có khi chỉ để cơ cấu lại các khoản nợ.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu.
Ở góc độ chuyên gia tài chính ngân hàng.
Theo ông, tại sao các doanh nghiệp bất động sản?
Họ lại thường đưa ra trái phiếu với lãi suất cao.
Và cái điều này nó gây ra một cái hệ lụy như thế nào ạ?
Các nhà phát hành trái phiếu họ biết một điều rằng.
Nếu mà họ offer một cái lãi suất cao.
Thì nó làm cho cái trái phiếu của họ trở nên rất hấp dẫn.
Họ phải phát hành trái phiếu.
Đâu đó cái lãi suất gấp đôi.
Cái lãi suất huy động của ngân hàng.
Thì bây giờ mới cứ đủ độ hấp dẫn.
Tuy nhiên, đó là một cái bẫy của tín dụng.
Tín dụng đây hiểu theo cái nghĩa là cho vay.
Tại vì phát hành trái phiếu cũng là một cái cách cho vay.
Đó là cái bẫy của tín dụng.
Là cứ dùng cái lãi suất để mà.

Thì theo cái nhìn của tôi.
Ngay cả cái nghị định 81 của chính phủ.
Cũng không bảo vệ một cách hoàn hảo.
Cái vấn đề những cái rủi ro của phát hành trái phiếu.
Hai cái vấn đề.
Mà tôi thấy rất nguy hiểm.
Cái thứ nhất là vấn đề sử dụng vốn.
Ngân hàng cho một doanh nghiệp vay.
Doanh nghiệp cho ngân hàng biết là sử dụng vốn vào những mục đích gì.
Và ngân hàng họ kiểm soát rất chặt chẽ.
Còn bây giờ cho mấy ông phát hành trái phiếu.
đặc biệt là bất động sản
Là.
Các ông ấy dùng một cái số tiền vài chục tỷ như thế.
Thậm chí là có thể lên đến vài trăm tỷ.
Bỏ tiền vào đâu đó.
Người dân không kiểm soát được.
Không có một cái cơ chế kiểm soát.
Thành ra cái đó là cái rủi ro nhất.
Cái rủi ro thứ hai.
Là cái khả năng trả nợ của nhà phát hành.
Theo Nghị định 81.
Thì cái hệ số đòn bẩy tài chính nó.
Không thể quá mấy lần.
3 lần trên cái vốn chủ sở hữu.
Thế nhưng mà bây giờ.
Nếu mà bây giờ một ông doanh nghiệp.
Ông ấy phát hành trái phiếu.
Rồi ông lại nợ ngân hàng.
Rồi ông lại nợ tất cả những cái đó.
Cái hệ số tài chính.
Đòn bẩy tài chính.
Có lẽ có thể lên đến 7 trên 1.
10 trên 1.
Làm sao người dân kiểm soát được?
Thành ra những cái quy định của chính phủ hiện tại.
Không đủ để mà khống chế.
Cái rủi ro.
Trong việc phát hành trái phiếu.
Đặc biệt là các trái phiếu bất động sản.
Vâng, rất cảm ơn ông.
Như vậy, theo tiến sĩ Hiếu.
Nghĩa là doanh nghiệp bất động sản.

trong việc phát hành trái phiếu
trong việc phát hành trái phiếu của mình
Không hẳn chỉ vì là họ có lợi nhuận cao.
Mà họ trả lãi suất cao.
Và cũng không hẳn là họ có cái năng lực trả nợ tốt.
Mà họ cũng tự tin để trả nợ lãi suất cao.
Mà chủ yếu là để thu hút vốn nhanh hơn, nhiều hơn.
Từ phía người dân đúng không ạ?
Chính xác.
Và đặc biệt hơn nữa, điều này nó gắn liền với rủi ro.
vậy thì theo không ông vừa mới nói về vấn đề đó
Nó là cái rủi ro cho cả hai phía.
Cái rủi ro cho người dân.
Là tại vì người dân nhìn thấy cái lãi suất cao.
Và nhảy vào để mà mua trái phiếu.
Và cái khả năng mà vỡ nợ là có.
Và khi vỡ nợ rồi đó.
Lấy lại vốn là rất khó.
Đặc biệt những cái trái phiếu mà không có tài sản bảo đảm.
Cái rủi ro thứ hai.
Là cái rủi ro cho nhà phát hành.
Tại vì lãi suất càng cao.
Gánh nợ tài chính càng lớn.
Thành ra cái lãi suất.
Nó là cái bẫy tín dụng.
Mà tôi luôn luôn nói rằng.
Đó là một cái rất là nguy.
Tiến sĩ là trong cái bối cảnh mà.
Mất khả năng trả nợ như vậy.
Thì ngoài nhà đầu tư, ngoài nhà phát hành bị rủi ro.
Thì nền kinh tế.
Và nói chung sự ổn định quốc gia liệu có rủi ro hay không ạ?
Ồ, chắc chắn rồi.
Bây giờ nếu mà các nhà phát hành mà vỡ nợ.
Thì có thể kéo theo rất nhiều.
Những người dân.
Mà họ bỏ tiền vào đấy.
Mất tài sản.
Rồi nó có thể có một cái tác động lan truyền.
Trên cả một cái thị trường nữa.
Tại vì một cái nhà phát hành họ có thể nợ ngân hàng.
Họ có thể nợ những.
Nhà kinh doanh.
Bất động sản khác.
Nó kéo theo cả một cái sự.
Tức là cái domino nó sẽ lan tỏa ra. Chính xác.
Rất là cảm ơn.
Vậy chúng ta đến câu hỏi cuối cùng của vấn đề ngày hôm nay.
Đó là làm thế nào để kiểm soát.
Cái độ rủi ro của những cái trái phiếu.
Mà lãi suất cao.
Đặc biệt trong lĩnh vực bất động sản, đúng không ạ?
Trước về mặt pháp lý xin mời.
Luật sư Lê Ngọc Sơn.
Theo ông thì là về mặt pháp lý chúng ta đã đủ chưa?
Và cần phải làm gì?
Cũng như có lời khuyên nào đối với người dân?
Để mà kiểm soát được cái sự rủi ro.
Khi mà mình chạy theo cái lãi suất cao của trái phiếu.
Tôi cho rằng về mặt pháp lý.
Thì như tiến sĩ Hiếu đã phân tích rất rõ.
Kể cả nghị định 81 mới đấy.
Thì cũng chưa hẳn đã đảm bảo một cách an toàn tuyệt đối cho nhà đầu tư.
Nhưng tất nhiên tôi cho rằng.
Dưới góc độ gọi là thị trường đầu tư.
Thị trường tài chính thì nhà đầu tư đương nhiên phải chấp thuận.
Đến câu chuyện này thôi.
Đầu tư vào tài chính thì phải chấp nhận.
Với cái lợi nhuận cũng như là rủi ro tương xứng.
Rõ ràng nếu như anh ham lãi suất.
So với tiền gửi ngân hàng chẳng hạn.
Thì anh cũng phải chấp nhận.
Chúng tôi đồng ý rằng là đầu tư vào chứng khoán.
Là rủi ro.
Và cũng có thể mang lại những lợi nhuận kỳ vọng tốt hơn.
Nhưng mà vậy chúng ta cần phải nhấn mạnh.
là làm thế nào để kiểm soát cái rủi ro đấy
Một cách tốt nhất trong cái điều kiện.
Chính xác, thì nhà đầu tư phải nên tham khảo.
Theo ông thì cụ thể Nên tham khảo là các tổ chức tư vấn.
Chuyên nghiệp về tài chính.
Ví dụ như họ có thể là có khả năng đọc hiểu báo cáo tài chính.
Đọc hiểu báo cáo minh báo bản báo cáo bạch.
Khi phát hành trái phiếu chẳng hạn.
Và họ cũng phải kiểm tra được.
Tham gia được.
Có các thông tin về quá trình sử dụng vốn của tổ chức phát hành.
Để tránh những cái rủi ro cần thiết.
Đấy thì rõ ràng là nhà đầu tư.
Rõ ràng buộc phải trở thành một nhà đầu tư khôn ngoan.
Buộc phải trở thành nhà đầu tư thông minh.
Và đặc biệt là vai trò của các đơn vị tư vấn.
Cho nhà đầu tư cũng phải.
Được cân nhắc và đẩy lên cao hơn nữa.
Vâng, cảm ơn ông.
Cụ thể về phía bản thân mình thì từ thực tiễn.
Thưa chuyên gia tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu.
Ông có thể có lời khuyên gì cụ thể?
Cho ba đối tượng.
Thứ nhất là nhà đầu tư, người mua trái phiếu.
Thứ hai là chính phủ.
Và thứ ba nữa, vào cả hệ thống tài chính.
Về phía nhà đầu tư.
Thì nên chọn những cái trái phiếu.
Được ngân hàng bảo lãnh.
Điều thứ nhất.
Cái điều thứ hai là quy định của chính phủ.
Tôi phải đề nghị với chính phủ.
Trong tương lai ngay cả phát hành.
Bắt đầu từ mùa 1 tháng 1 2021.
Thì phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Chỉ dành cho các nhà.
Trái phiếu chuyên nghiệp mà thôi.
Chứ còn người bình thường không thể phát hành trái phiếu riêng lẻ được.
Tôi đề nghị là trong tương lai.
Tất cả những cái phát hành trái phiếu.
Riêng lẻ hay ra đại chúng.
Phải thông qua Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Điều thứ ba.
Mà tôi nghĩ rằng rất là quan trọng.
Việt Nam không có một cái công ty.
Chấm điểm tín nhiệm.
Cho các doanh nghiệp.
Đó là một cái thiếu sót.
Chúng ta biết rằng chúng tôi ở bên Mỹ.
Chúng tôi mua trái phiếu.
Chúng tôi nhảy vào.
Tìm cái rating của Moody's.
Rồi từ cái rating đó.
Thấy ông nào ông ấy được A, A, A, B, B, B.
Những cái mà investment grade.
Thì chúng tôi sẽ mua.
Dĩ nhiên chúng tôi cũng sẽ phải tham khảo.
Đấy là tư vấn rất tốt và khách quan.
Và khách quan nhất.
Việt Nam mình chưa có.
Tôi nghĩ rằng Việt Nam cần phải có những công ty chấm điểm tín dụng.
Càng sớm càng tốt.
Vâng, rất cảm ơn ông.
Thế về mặt chính phủ thì theo ông là.
Có cần thêm những cái bổ trợ.
Hay là những cái điều chỉnh cao hơn nữa.
Về mặt pháp luật không ạ?
Tôi nghĩ rằng về mặt pháp luật.
Phải có những cái điều chỉnh nó.
Chặt chẽ hơn nữa.
Đặc biệt là trong cái bản cáo bạch đó.
Các doanh nghiệp.
Phát hành phải có.
Những cái thông tin rất cụ thể.
Tôi đề nghị là tất cả những cái doanh nghiệp.
Phát hành, tất cả những công ty mà phát hành.
Trái phiếu phải được kiểm toán.
Chúng ta cũng có quy định đó.
Nhưng mà chỉ cần là kiểm toán.
Đủ điều kiện mà được công nhận thôi.
Đúng rồi, nhưng mà chúng ta không.
Không có một cái quy chế.
chúng ta có quy chế đó một trăm sáu mươi ba và một trăm tám mươi một
Đều có cái quy chế đó. Đúng rồi, có.
Có kiểm toán. Thế nhưng mà loại kiểm toán nào?
Trên thế giới đó thường thường là.
Những công ty phát hành họ dùng những cái.
Hãng kiểm toán mà hàng đầu.
Của quốc gia để mà kiểm toán.
Thế thì có lẽ chúng ta cần phải có cái quy định đó.
Cái thứ hai nữa quan trọng.
Là trong tất cả cái bản.
Các doanh nghiệp phát hành.
Phải đưa ra những cái chi tiết rất cụ thể.
Lịch sử trả nợ của họ trong quá khứ.
Không những là về những cái.
Đợt phát hành ở trong quá khứ.
Mà ngay cả lịch sử trả nợ của họ.
Với ngân hàng và ngay cả những nhà cung cấp.
Để mà người.
Nhà đầu tư có một cái.
Đánh giá cụ thể.
Họ có khả năng trả nợ hay không?
Như vậy là cả hai vị chuyên gia đều khẳng định rằng là về mặt pháp lý.
Nhà nước phải tiếp tục hoàn thiện hơn nữa.
Cái luật liên quan tới cái.
Phát hành trái phiếu doanh nghiệp, đặc biệt là tăng.
Cái độ minh bạch và cái sức ép.
Đảm bảo nghĩa vụ của nhà phát hành, đúng không ạ? Của nhà.
Của doanh nghiệp.
Bên cạnh đấy nữa là các vị cũng đưa ra những cái lời khuyên.
Đối với nhà đầu tư là cố gắng tìm kiếm.
Những mặt hàng tốt nhất.
Căn cứ vào những cái điều kiện trả nợ.
Vào lịch sử trả nợ, vào uy tín của nhà phát hành.
Đặc biệt là căn cứ vào cái khả năng trả nợ.
Bằng tài sản vật chất, bao gồm là tài sản đảm bảo.
Hoặc là sự bảo lãnh phát hành, sự bảo lãnh về mặt thanh toán, đúng không ạ?
Một lần nữa rất là cảm ơn.
hai vị khách mời đến với chương trình
Và có những chia sẻ cũng rất là thấu đáo và đặc biệt là hữu ích.
Đối với những nhà đầu tư, những nhà đầu tư không chuyên nghiệp.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Rất cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.